13.
Năm tù giam là bản án vừa được tuyên dành cho bị cáo Lê Thị Ánh Tuyết.
Trú tại huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo cũng đồng thời bị buộc phải khắc phục lại toàn bộ số tiền mà bị cáo chiếm đoạt của các bị hại.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2015.
Lê Thị Ánh Tuyết mở các dây hụi ngày và vận động nhiều người dân ở thị trấn Kiên Lương tham gia.
Đến khoảng giữa năm 2015, do Tuyết nợ nần của nhiều người và cần tiền tiêu xài.
Nên Tuyết nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên bằng hình thức bán khống các phần hụi không có thật.
Tổng cộng Tuyết đã chiếm đoạt hơn 863 triệu đồng của các bị hại.